Công tác đảm bảo an ninh trật tự luôn được đặt lên hàng đầu.
Mặc dù người dân ai ở nhà nấy đều hạn chế ra đường, hàng quán cũng đã đóng cửa theo chỉ đạo của chính phủ.
Thế nhưng lực lượng công an vẫn luôn túc trực 100%, bám sát cơ sở, sâu sát địa bàn, đảm bảo an toàn về an ninh trật tự.
Và sau đây là ghi nhận tại công an phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, không chỉ tuyên truyền động viên, nắm chắc di biến động của dân cư.
Phục vụ công tác kiểm soát và phòng chống dịch COVID-19, Công an phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy còn thực hiện tốt nhiệm vụ của mình là đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn. Tất cả các lực lượng công an phường đang trực trong quân số, một lực lượng trật tự đi ra ngoài đường làm, một là làm trật tự, hai là nhắc nhở người dân, mọi người dân trên mặt đường ấy là để xe là phải khóa khóa chữ U, hai là phải trông coi, ba là phải để nó cẩn thận, ra ngoài là khóa cửa. Cái nữa là về lực lượng hình sự.
Thì tăng cường xuống tuần tra kiểm soát trên địa bàn và xuống tất cả khu nhà trọ để tuyên truyền nhắc nhở và kiểm tra phòng ngừa cái liên quan đến cái việc tài sản của những người trọ đến thuê trọ.
Cảnh sát khu vực đã vào tất cả các cơ quan xí nghiệp đã cam kết phòng ngừa là không để tài sản, nhất là tiền, không để ở cơ quan.
Và cái hai là nhắc nhở sự bảo vệ của cơ quan xí nghiệp ấy là phải nêu cao tinh thần tuần tra kiểm soát, không để sơ hở để cho kẻ gian lợi dụng để trộm cắp tài sản.
Công an phường vẫn tiếp tục tăng cường triển khai các biện pháp trước những diễn biến phức tạp do các đối tượng lợi dụng dịch bệnh để gây mất ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Như xử lý nghiêm những người tung tin đồn thất thiệt, tuyên truyền sai sự thật về dịch bệnh, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Chủ động nắm tình hình, không để đột xuất bất ngờ và tình hình phức tạp về an ninh trật tự.
Từ đầu mùa thì bên các anh cảnh sát khu vực cũng như là công an phường Trung Hòa đã tiến hành kiểm tra và rà soát tất cả các hộ gia đình.
Cũng như là các phòng trọ, các căn hộ cho thuê để đảm bảo an ninh khu vực cũng như là các đối tượng.
Bên tôi cũng đã được các cảnh sát khu vực đến nhắc nhở và kiểm tra cũng như là đôn đốc thường xuyên về vấn đề tội phạm.
Cũng như là các vấn đề tệ nạn xã hội ở trong khu vực.
Sau đó thì bên chúng tôi cũng đã tiến hành làm theo đúng như chỉ đạo của công an phường.
Đối với người dân ở đây, hình bóng của cán bộ chiến sĩ công an phường luôn hiện hữu.
Có mặt ở từng con phố, tới từng gia đình, làm tốt công tác tuyên truyền, nhắc nhở người dân.
Nâng cao ý thức bảo vệ tài sản, đồng thời tuyên truyền hình thức hoạt động của các loại tội phạm.
Lợi dụng vào thời điểm dịch bệnh bùng phát để gây án.
Với việc làm của các anh là thường xuyên, gần dân, sát dân, đã được ghi nhận, đánh giá cao.
Nhà ai cũng đóng cửa, từ các cửa hàng cửa hiệu không mở một cái gì hết.
Nên là đường phố rất là vắng vẻ.
Nhưng mà tôi thấy vấn đề là các anh công an, các anh tuần tra thường xuyên qua khu vực chúng tôi.
Cho dù chúng tôi là một cái xóm rất nhỏ, nhưng mà các anh vẫn đi tới đi lui để bảo vệ tài sản cho dân.
Để bình yên cho cuộc sống của dân được bình yên hơn.
Tôi thấy là các anh rất là vất vả đêm ngày tuần tra canh gác.
Còn cái vấn đề là nhiều khi cũng có các anh đến tận nơi gõ cửa.
Tức là gõ cửa từng nhà hỏi xem gia đình có ai, về vấn đề ở xa đâu về và sức khỏe ra sao.
Các anh rất quan tâm gia đình một, từ cá nhân chúng tôi.
Thế nên tôi thấy các anh như là con cháu trong gia đình chúng tôi.
Để duy trì công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an phường đã phối hợp với các tổ dân phố và các tổ tự quản.
Thành lập 5 tổ chốt, thực hiện tuần tra 3 ca khép kín tại địa bàn.
24 trên 24 giờ, sẵn sàng xử lý khi có tình huống đột xuất bất ngờ.
Với sự vào cuộc nghiêm túc và tinh thần trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tình hình an ninh trật tự sẽ được giữ vững.
Người dân không bị hoang mang trước dịch bệnh cũng như lo lắng về tài sản của mình.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp sau đây.
Xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hồng Nhung.
Xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Xin mời quý vị điểm qua một số nội dung chính trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Trước băn khoăn của nhiều người dân về nỗi lo khan hiếm các mặt hàng nhu yếu phẩm.
Trong 15 ngày cách ly xã hội, đại diện Bộ Công Thương và nhiều địa phương khẳng định là.
Nguồn hàng vẫn đủ đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Trên báo Tuổi Trẻ có bài viết là hàng hóa dồi dào, siêu thị, ngân hàng vẫn mở cửa.
Đại diện vụ thị trường trong nước Bộ Công Thương cho biết.
Các địa phương đã gửi phương án về Bộ Công Thương.
Trong đó, mỗi địa phương tính toán cụ thể việc chuẩn bị sẵn sàng nguồn cung.
Cho 13 mặt hàng thiết yếu gồm gạo, dầu ăn, mì gói, gia vị, nước chấm.
Trứng gia cầm, thủy hải sản, rau củ quả đáp ứng nhu cầu trên địa bàn.
Nếu nhu cầu tăng từ 20% hoặc hơn.
Và báo Lao động cũng cho biết thêm là trong trường hợp cách ly thì việc vận chuyển hàng hóa.
Ngoài phương án cụ thể của từng địa phương, Bộ Công Thương cũng đã có các phương án.
Đảm bảo cung cấp hàng hóa nhu yếu phẩm cho thị trường.
Trong trường hợp giới nghiêm, chỉ còn xe của lực lượng vũ trang được hoạt động.
Bộ Công Thương sẽ đề nghị các lực lượng quân đội, công an phối hợp.
vừa điều phối xe vận chuyển các mặt hàng thiết yếu từ các kho dự trữ hàng hóa thiết yếu.
Mà Bộ Công Thương đã chuẩn bị để cung cấp cho các địa bàn.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 có những diễn biến phức tạp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản hướng dẫn các phương án dạy học trực tuyến.
Dạy học trên truyền hình.
Tuy nhiên do mặt bằng chung chưa đồng đều vẫn xuất hiện những cách làm khác nhau.
Ghi nhận về vấn đề này thì báo Kinh tế và Đô thị đã có bài.
Dạy học trực tuyến vẫn chưa áp dụng được đại trà.
Theo đó, hiện các cơ sở quản lý giáo dục tại địa phương, các cơ sở đào tạo.
Đang áp dụng nhiều phần mềm thực hiện việc dạy và học trực tuyến khác nhau.
Do nhiều nhà cung cấp khác nhau, mỗi phần mềm đều có những ưu điểm và hạn chế riêng.
Nên gây ra sự khó lựa chọn để áp dụng giảng dạy trực tuyến đảm bảo hiệu quả.
Chưa kể là mỗi môn học đều có đặc thù riêng.
Nên việc dạy và học trực tuyến hiện nay cũng khó để thực hiện một cách đại trà.
Và cũng liên quan đến vấn đề này thì trên báo Lao động có ghi nhận là.
Bộ Giáo dục và Đào tạo hiện nay cho phép các trường thu phí để thực hiện việc dạy học trực tuyến.
Trên cơ sở thỏa thuận với phụ huynh học sinh.
Tuy nhiên đang có một thực tế là có nơi thu cao, có nơi thì lại miễn phí.
Nhiều ý kiến cho biết việc thu phí học trực tuyến cũng cần phải xem xét điều chỉnh cho phù hợp.
Bởi việc thu học phí như khi giảng dạy tại trường là không thỏa đáng.
Và trên báo Tuổi Trẻ thì cũng đã ghi nhận ý kiến của nhiều chuyên gia giáo dục nhận định.
Vấn đề quan trọng nhất đó chính là cần phải phát huy được điểm mạnh, hạn chế.
Yếu của việc dạy và học trực tuyến.
Trong đó thì xuất phát từ cả hai phía người dạy và người học.
Chi tiết ngày hôm nay thì xin mời quý vị tìm hiểu trên báo Số ra sáng ngày hôm nay.
Thông tin tiếp theo đó là Bộ Tài chính vừa trình Chính phủ tờ trình số 47.
Về dự thảo nghị định gia hạn thời hạn nộp thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất.
Nhằm hỗ trợ các đối tượng bị tác động trực tiếp bởi dịch bệnh COVID-19.
Ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Và theo tờ trình của Bộ Tài chính thì nghị định này đã mở rộng bổ sung.
Thêm nhiều đối tượng được gia hạn nộp thuế, tiền thuê đất.
Trong đó, nhiều ngành trực tiếp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh như giáo dục.
Đào tạo, y tế, hoạt động trợ giúp xã hội.
Việc mở rộng các đối tượng này là nguyên nhân khiến gói hỗ trợ tăng thêm hơn 50.000 tỷ đồng.
Về thời gian gia hạn thì nghị định cũng đề xuất cụ thể thời gian gia hạn.
Cho từng đối tượng, đó là thời gian gia hạn ngắn nhất là 5 tháng.
Và dài nhất là đến ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Về thời gian thực hiện, do đây đều là những giải pháp cấp bách.
Hỗ trợ ứng phó với dịch bệnh nên Bộ Tài chính đề nghị có hiệu lực.
Ngay khi được ký ban hành. Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin Sáng Phương Nam cùng với biên tập viên Quang Huy. Xin mời anh Quang Huy. Xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung.
Thưa quý vị, người dân thành phố Hồ Chí Minh có nhiều phản ứng khác nhau.
Trước lệnh cách ly toàn xã hội và liệu việc chen lấn tại siêu thị và các khu chợ.
Thì có cần thiết để thực hiện giãn cách xã hội chống dịch trong 14 ngày tới hay không?
Sáng Phương Nam sẽ ghi nhận ngay sau một số thông tin văn hóa đáng chú ý khác.
Chợ Phạm Văn Hai, quận Tân Bình, buổi chiều trước ngày cách ly toàn xã hội.
Khu vực bán lương thực, thực phẩm và hàng hóa thiết yếu tấp nập người mua.
Nhiều người chở từ 2 đến 3 thùng mì tôm, có người mua đủ thứ rau củ quả.
Theo các tiểu thương ở đây, chỉ có những ngày cận Tết Nguyên đán.
Chợ mới đông đúc như vậy.
Không chỉ chợ, các siêu thị trên địa bàn thành phố như là Co.opmart.
Big C Mega Market cũng ghi nhận lượng người mua tăng đột biến.
Từ cuối giờ trưa, ngay sau khi có chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Quầy thanh toán tại các siêu thị luôn phải hoạt động với công suất tối đa.
Dù biết các chợ, siêu thị, các cửa hàng bán nhu yếu phẩm vẫn duy trì hoạt động.
Trong những ngày cách ly toàn xã hội.
Song ai cũng có lý do riêng để mua hàng hóa nhiều hơn hẳn.
Chẳng qua là nhà hết bột giặt đồ này kia nọ.
Với lại mua mấy cái này cho mấy đứa nhỏ nó ăn cho có đề kháng vậy thôi chứ không có gì hết.
Thì mình hạn chế ra đường thôi.
Tại vì chính phủ cũng có lệnh cấm ra đường.
Mà hạn chế mình ra đường nhiều quá cũng không tốt.
Trước nhất là mình bảo vệ cho mình đi cái đã.
Mình bảo vệ cho mình coi như mình bảo vệ cho người thân.
Coi như là trong mua mấy ngày này chủ yếu để bớt đi ra đường thôi.
Để tránh lây lan cho cộng đồng thôi.
Cho bản thân mình và cho cộng đồng thôi.
Chứ còn hoàn toàn là không có đầu cơ tích trữ gì hết.
Bên cạnh tâm lý lo sợ như trên.
Vẫn có những người dân tỏ ra bình tĩnh.
Chỉ đi chợ mua lương thực thực phẩm vừa đủ cho những bữa ăn hàng ngày.
Mọi người là xôn xao cái chuyện mà.
Cách ly là một, hai là cấm chợ.
Thì cô tôi không tin cái chuyện đó.
Thứ nhất, thứ hai là tôi rất tin vào nhà nước nói ở trên TV.
Là khi mà dân cần, đừng có phải tích trữ.
Cần thì nhà nước sẽ đầy đủ đem đến tận nơi.
Để phòng tránh cái việc mà người dân đi đến những.
Tập trung những nơi quá đông.
Dịch vụ là giao hàng tận nhà cho khách.
Cũng như là đi chợ cho khách.
Thì nếu mà có một cái đường dây để.
Đường dây nóng.
Để mọi người có thể đặt hàng.
Mọi người nên đặt hàng online để có thể tránh cái việc mà đi đến những nơi đông người như vậy để tránh lây nhiễm nguy hiểm cao.
Trong tối 31 tháng 3.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã gửi tin nhắn trấn an rằng tất cả những điểm chợ và siêu thị.
Đã chuẩn bị đủ nguồn cung lương thực thực phẩm cho những ngày sắp tới.
Khuyến khích người dân là mua sắm trực tuyến và cho người giao tại nhà.
Do vậy, người dân không có gì phải lo lắng về việc thiếu nhu yếu phẩm trong những ngày cách ly toàn xã hội sắp tới.
Chương trình tiếp tục với những thông tin về lĩnh vực giao thông.
Liên tiếp hai vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra tại đoạn qua thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước vào sáng ngày 31 tháng 3 đã khiến một người bị thương.
vào khoảng bảy giờ sáng cùng ngày xe bán tải mang biệt kiểm soát chín mươi ba c mười nghìn chín mươi bảy chưa rõ người điều khiển lưu thông trên đường dt bảy trăm bốn mươi một

Hướng từ thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến đoạn khu phố 2 phường Thác Mơ, cùng lúc này thì một người dân bên đường bất ngờ chạy qua đường.
Khiến cho tài xế xe bán tải không kịp xử lý, thẳng lên giải phân cách giữa đường.
Cú lao mạnh đã khiến xe bán tải cày giữa giải phân cách và hàng cây xanh hơn chục mét và đâm gãy nát trụ điện đèn giữa đường.
Cũng trong sáng cùng ngày, một chiếc xe tải khác mang biển kiểm soát 93C 10846 hiện cũng chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đến đoạn khu phố Tân Xuân, phường Tân Xuân thì bất ngờ một chiếc xe máy do một người đàn ông điều khiển cũng vừa lưu thông qua đường.
Tài xế xe tải đã không kịp xử lý và đã đâm trực diện vào xe máy trên. Cú đâm mạnh đã khiến người đàn ông bị xe tải đâm bị thương.
Vào chiều ngày 31 tháng 3, Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn hỏa tốc gửi Cục Hàng không Việt Nam và các hãng hàng không.
Yêu cầu dừng vận chuyển khách đến Việt Nam kể từ giờ ngày 1 tháng 4 cho đến hết ngày 15 tháng 4.
Nhằm ứng phó với diễn biến mới của dịch bệnh COVID-19.
Việc dừng bay không áp dụng đối với trường hợp nhập cảnh với mục đích ngoại giao, công vụ, khách nước ngoài tham dự.
Phục vụ các hoạt động đối ngoại quan trọng, chuyên gia, nhà quản lý doanh nghiệp, lao động kỹ thuật cao và các trường hợp đặc biệt.
Được sự phân công đồng ý của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 3, Bộ Giao thông Vận tải cũng có văn bản yêu cầu Cục Hàng không.
Và các hãng vận chuyển giới hạn các chuyến bay nội địa từ giờ ngày 30 tháng 3 cho đến hết ngày 15 tháng 4.
Để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm của dịch COVID-19 từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đối với các địa phương.
Thưa quý vị, như vậy là bắt đầu từ 0 giờ sáng ngày hôm nay ngày 1 tháng.
Thì cả nước đã bước vào giai đoạn cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại Hà Nội thì người dân hạn chế ra đường.
Các tuyến đường đã vắng nay càng trở nên vắng vẻ.
Và ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thời điểm trước và sau thời điểm chính thức cách ly xã hội.
Tuyến đường Giảng Võ trước giờ chính thức cách ly xã hội.
Và để hưởng ứng cái lời kêu gọi của Tổng Bí thư cũng như là chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Thì theo như ghi nhận của chúng tôi thì từ 0 giờ ngày mùng 1 tháng 4.
Những cái tuyến đường trung tâm của thành phố Hà Nội vốn đông đúc trong những ngày trước đây.
Thì giờ đã có những khung cảnh hoàn toàn khác, trở nên vô cùng vắng lặng.
Và chỉ lác đác một vài phương tiện di chuyển trên những tuyến đường trung tâm này.
Nhưng chỉ sau một giờ đồng hồ, khung cảnh đã trở nên hoàn toàn khác.